Tối qua 19 tháng 1, một xe tải đang lưu thông qua cầu Long Kiển, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Thì bất ngờ cây cầu này đổ sập kéo theo người và hai phương tiện là một xe tải, một xe máy rơi xuống sông.
Rất may là sự cố không gây thương vong về người.
Vào khoảng 21 giờ tối cùng ngày, khi nhiều người dân sống trong khu vực nghe tiếng động rất lớn phát ra từ cầu Long Kiền trên đường Lê Văn Lương.
Khi chạy ra kiểm tra thì thấy cây cầu đã sập một đoạn kéo theo một xe tải và một xe máy rơi xuống sông.
Có mặt tại hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn, khắc phục sự cố, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh nhận định nguyên nhân sập cầu là do xe ô tô có tổng trọng lượng khoảng 15 tấn.
Đã bất chấp cảnh báo tải trọng cho phép của cầu chỉ khoảng 3,5 tấn, cố di chuyển qua cầu gây ra sự cố.
Trước đó vào tháng 9 năm 2015, cây cầu này bị một xà lan chở cát tông phải.
Khiến gầm cầu hư hỏng và sau đó đã được khắc phục để tiếp tục đưa vào sử dụng cho đến nay.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc cũng như khắc phục sự cố.